Theo quy định của pháp luật, công dân có quyền thực hiện giám sát quản lý và sử dụng đất đai.
Thông qua hai cơ chế, đó là tự mình hoặc là thông qua các tổ chức đại diện.
Thực hiện quyền giám sát và phản ánh các sai phạm trong quản lý và sử dụng đất đai.
Nhưng trên thực tế thì việc giám sát theo cả hai hình thức này còn nhiều hạn chế.
Đó là nhận định của các chuyên gia tại hội thảo giám sát, quản lý và sử dụng đất đai.
Do Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn tổ chức tại Hà Nội.
Tháng 12 năm 2016 đến tháng 3 năm 2017, nhóm chuyên gia thuộc Liên minh đất đai.
Do Viện Tư vấn Phát triển Kinh tế Xã hội Nông thôn và Miền núi chủ trì.
Đã tiến hành khảo sát hiện trạng, tham gia đóng góp ý kiến cho quản lý và sử dụng đất đai.
Tại một số địa phương.
Kết quả cho thấy công dân còn chưa thực sự ý thức được quyền giám sát của mình với đất đai.
Sự hiểu biết của họ về quyền giám sát đối với quản lý và sử dụng đất đai còn hạn chế.
Hiện tại, Việt Nam đã có một.
Hành lang pháp lý cơ bản và tương đối đầy đủ cho nhiệm vụ giám sát.
Phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Tuy nhiên, ngoài giám sát, việc tuân thủ các chính sách về quy định quản lý và sử dụng đất đai.
Các nhóm giám sát cũng thấy được những bất cập trong một số quy định của pháp luật.
Khi áp dụng vào thực tế ở địa phương.
Và để người dân và các tổ chức tham gia giám sát và quản lý sử dụng đất đai.
Thì còn cần phải nâng cao trách nhiệm, giải trình của cán bộ và chính người dân.
Tăng cường tính công khai minh bạch.